Vào chiều ngày 4 tháng 8, UBND thành phố Đà Nẵng vừa có công văn gửi các sở ban ngành, UBND các quận huyện.
Về việc hoãn tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Công văn nêu rõ yêu cầu thủ trưởng các sở ban ngành có liên quan và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Tạm hoãn công tác chuẩn bị tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 tại thành phố Đà Nẵng.
Cho đến khi có thông báo mới.
Tất cả các nhiệm vụ về tổ chức kỳ thi trên địa bàn thành phố đã được giao cho các đơn vị trường học.
Cho các cá nhân lãnh đạo, giáo viên, nhân viên ngành giáo dục và đào tạo thành phố sẽ tiếp tục thực hiện.
Khi kỳ thi được tổ chức lại, tiếp tục quán triệt thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống COVID-19.
Trong tình hình mới trên địa bàn thành phố.